Tại Hà Nội, Bộ Tư pháp đã tổ chức hội nghị toàn quốc triển khai công tác tư pháp năm 2018.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Dự hội nghị còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao công tác thi hành án dân sự có nhiều chuyển biến tích cực so với năm 2016.
Hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu được Quốc hội giao, công tác hành chính tư pháp, bổ trợ tư pháp tiếp tục có những chuyển biến rõ nét.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ đất nước đang trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng với những thời cơ.
Thuận lợi rất cơ bản, nhưng cũng phải đối mặt với những khó khăn thách thức đan xen.
Trong bối cảnh này, yêu cầu nhiệm vụ nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của ngành tư pháp đặt ra rất nặng nề.
Chính vì vậy, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Bộ Tư pháp tập trung bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về xây dựng, hoàn thiện pháp luật, cải cách tư pháp, cải cách hành chính.
Làm tốt công tác tham mưu với Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương trong việc thực hiện các nghị quyết của Đảng về cải cách tư pháp.
Tiếp tục đổi mới công tác quản lý nhà nước đối với các lĩnh vực liên quan trực tiếp đến người dân, doanh nghiệp.
Đẩy mạnh cải cách hành chính trong các lĩnh vực thuộc phạm vi quản lý của Bộ Tư pháp và ngành tư pháp.
Các ngành, địa phương có cơ hội chú trọng triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị trong toàn hệ thống thi hành án dân sự.
Tiếp tục thực hiện đạt và vượt các chỉ tiêu thi hành án dân sự, tăng cường công tác theo dõi thi hành án hành chính.
Xây dựng và thực hiện các giải pháp giảm số lượng án tồn đọng, nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt trong các vụ án kinh tế, tham nhũng.
Qua đó, củng cố niềm tin của nhân dân vào tính nghiêm minh của pháp luật và cơ quan tư pháp, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Tập trung giải quyết khiếu nại tố cáo, tăng cường đối thoại trực tiếp với công dân, không để phát sinh những vụ khiếu nại tố cáo vượt cấp, phức tạp, kéo dài.
Tăng cường công tác tự kiểm tra, kiểm tra, kịp thời chấn chỉnh và cảnh báo.
Phòng ngừa vi phạm trong toàn hệ thống thi hành án dân sự.
Chủ tịch nước cũng đề nghị Bộ Tư pháp cần tiếp tục phối hợp tham mưu xử lý tốt các vấn đề pháp lý trong quá trình hội nhập quốc tế.
Chú trọng và có giải pháp hiệu quả phòng ngừa các tranh chấp đầu tư quốc tế.
Chủ động, tích cực thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc tế với các nước, các tổ chức quốc tế trong lĩnh vực xây dựng chính sách pháp luật.
Trên cơ sở thực hiện nghiêm túc chủ trương, chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước, bảo đảm hiệu quả, thiết thực và chủ quyền quốc gia.
Và đã đạt được nhiều kết quả.